Dư luận đang rất quan tâm đến vụ việc nhóm phóng viên tác nghiệp tại Sóc Sơn bị cản trở gây thiệt hại về trang thiết bị khi đang làm nhiệm vụ.
Trước sự việc này, Hội Nhà báo Việt Nam đã có công văn gửi các cơ quan chức năng yêu cầu điều tra làm rõ vụ việc.
Nhóm phóng viên Đài Truyền hình Việt Nam khi đang tác nghiệp tại số 172 đường số 3, xã Phù Lỗ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Đây là khu vực nhà riêng với hàng rào kiên cố và camera giám sát ngay cổng.
Bất ngờ thì bị chiếc xe ô tô lao thẳng vào phóng viên làm hỏng máy quay phim.
Cũng hơn chục năm nay rồi, và cái hiện tượng mà các phóng viên nhà báo bị hành hung khi tác nghiệp cũng đã từng xảy ra khá nhiều. Và sau nhiều vụ như thế thì thường là cái kết quả xử lý nó hay bị chìm đi chứ cũng không thấy được công bố xem là những cái đối tượng hành hung nhà báo phóng viên đấy được xử lý như thế nào. Và mới đây nhất thì cái vụ việc mà phóng viên VTV bị tác nghiệp lại một lần nữa làm dấy lên cái mối lo ngại của những người làm nghề như chúng tôi.
Rằng nghề báo quả là một nghề vô cùng nguy hiểm và hiện tại vẫn hình như vẫn chưa có những cái cơ chế hoặc là chính sách thực sự đảm bảo cho chúng tôi để có thể yên tâm làm nghề.
Ngay khi có đơn khiếu nại của nhóm phóng viên Đài Truyền hình Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam đã có văn bản gửi các cơ quan điều tra làm rõ vụ việc.
Thì chúng tôi cũng đã có công văn gửi Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, gửi Công an Hà Nội.
Đề nghị các lãnh đạo của Thành ủy, Ủy ban nhân dân và Công an thành phố Hà Nội sẽ khẩn trương chỉ đạo điều tra.
Làm rõ và xử lý nghiêm minh những kẻ mà có những hành động cản trở nhà báo tác nghiệp đúng quy định và phá hoại những phương tiện của nhà báo.
Đây là một cái việc làm mà vi phạm vào luật báo chí cũng như là các quy định khác của pháp luật.
Mong rằng các cơ quan chức năng sớm vào cuộc để điều tra làm rõ vụ việc.
Sớm trả lời bằng văn bản về nội dung để Hội Nhà báo Việt Nam có cơ sở thực hiện chức trách của mình là bảo vệ quyền lợi hợp pháp của nhà báo theo luật định.